Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo, trưởng đoàn khảo sát việc thực hiện chỉ thị số 39 của Ban Bí thư về hợp tác với nước ngoài.
Trong lĩnh vực pháp luật, cải cách hành chính, cải cách tư pháp đã có buổi làm việc với các cơ quan của Quốc hội.
Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao về kết quả 10 năm thực hiện chỉ thị.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Trong buổi làm việc này, các cơ quan của Quốc hội, Ban cán sự Đảng, Tòa án Nhân dân tối cao.
Cần làm rõ kết quả 10 năm thực hiện chỉ thị, những mặt được, hạn chế, nguyên nhân.
Cũng như là đề xuất kiến nghị các giải pháp trong thời gian tới nhằm bảo đảm sự độc lập.
Trong việc quyết định các chính sách pháp luật, tư pháp của đất nước.
Tại buổi làm việc, đại diện các bên đã trình bày kết quả hợp tác quốc tế trong lĩnh vực tư pháp 10 năm qua.
Chia sẻ những rủi ro thách thức cũng như bài học kinh nghiệm và kiến nghị cách thức.
Để việc hợp tác trong thời gian tới đi vào đúng quỹ đạo, góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.